Tăng huyết áp là một bệnh lý tim mạch nguy hiểm, được xem là kẻ giết người thầm lặng.
Vì toàn bộ sự tiến triển của bệnh diễn ra âm thầm, không có triệu chứng cảnh báo trước.
nhưng lại là một bệnh lý vô cùng nguy hiểm.
Huyết áp cao sẽ làm gia tăng nguy cơ bị đau tim và đột quỵ.
Có khả năng dẫn tới suy thận nếu không được kiểm soát tốt.
Bệnh lý này được xếp vào nhóm với những dối loạn, bệnh lý nguy hiểm khác như béo phì.
Tiểu đường tuyết thai, cholesterol tăng cao.
Tăng huyết áp là một bệnh lý mãn tính khi áp lực của mạch máu tác động lên thành động mạch tăng cao.
Khi mắc tăng huyết áp, áp suất máu lưu thông trong những động mạch tăng cao gây ra nhiều sức ép đến góc mô.
Khiến cho mạch máu bị tổn thương dần theo thời gian.
Huyết áp tăng gây ra nhiều áp lực cho tim, tạo gánh nặng cho tim và là căn nguyên của nhiều biến chứng về tim mạch nghiêm trọng như.
Tai biến mạch máu não, suy tim, bệnh tim mạch vành, nhồi máu cơ tim.
Huyết áp được xác định dựa trên hai chỉ số, huyết áp tâm thu, huyết áp tâm trương.
Theo Hiệp hội Tim mạch Việt Nam, huyết áp đạt 120 trên 80 mm thủy ngân được coi là mức độ bình thường.
Khi huyết áp ở mức 140 trên 90 mm thủy ngân sẽ trở thành tăng huyết áp.
Tăng huyết áp mức độ 1 là từ 140 trên 90 mm thủy ngân trở lên.
Tăng huyết áp độ 2 là từ 160 trên 100 mm thủy ngân trở lên.
Tăng huyết áp độ 3 từ 180 trên 110 mm thủy ngân trở lên.
Một số loại tăng huyết áp chủ yếu sẽ bao gồm tăng huyết áp vô căn hay nguyên phát bệnh tăng huyết áp không có nguyên nhân cụ thể chiếm 90% các trường hợp.
Tăng huyết áp thứ phát, tăng huyết áp là các triệu chứng của một số bệnh lý khác liên quan đến một số bệnh trên thận, động mạch, van tim hoặc một số bệnh nội tiết.
Tăng huyết áp tâm thu đơn độc.
Tăng huyết áp khi mang thai, bao gồm tăng huyết áp thai kỳ và tiền sản giật, cảnh báo một số nguy cơ tim mạch trong giai đoạn mang thai.
Một số yếu tố làm tăng nguy cơ mắc tăng huyết áp bao gồm, trước tiên đó là vấn đề về tuổi tác.
Khi tuổi càng cao, nguy cơ tăng huyết áp càng cao, thừa cân béo phì, có lối sống ăn mặn, thiếu vận động, thể lực, lạm dụng rượu bia, thuốc lá.
Người có yếu tố tiền sử gia đình cũng là nguyên nhân mắc tăng huyết áp.
Một số triệu chứng thường gặp khi bị tăng huyết áp sẽ bao gồm: người hay có những biểu hiện như nhức đầu, nặng đầu, mỏi gáy, chóng mặt, nóng phừng mặt.
Hoa quả sẽ là nguồn thực phẩm cung cấp rất nhiều chất dinh dưỡng tốt cho sức khỏe.
Tuy nhiên, riêng với những người mắc bệnh tăng huyết áp sẽ có một số loại hoa quả giúp họ kiểm soát tốt bệnh hơn.
Tác dụng của trái cây trong việc kiểm soát bệnh tăng huyết áp.
Cao huyết áp là một bệnh lý khó điều trị dứt điểm và gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm cho sức khỏe như đột quỵ, suy tim và nghiêm trọng nhất đó là tàn phế, tử vong nếu không được can thiệp điều trị kịp thời.
Trong chế độ ăn uống, trái cây có rất nhiều lợi ích đối với sức khỏe. Đặc biệt, trái cây có rất nhiều lợi ích đối với những người bệnh tăng huyết áp.
Bổ sung thêm nhiều loại trái cây khác nhau vào một chế độ ăn hàng ngày không chỉ tốt cho huyết áp mà còn giúp bảo vệ sức khỏe tổng thể.
Dưới đây là một số loại hoa quả giúp cho người bệnh tăng huyết áp kiểm soát tốt.
Lựu là một nguồn cung cấp chất chống oxy hóa và chất xơ, giúp cải thiện sức đề kháng và giảm áp lực trên mạch máu.
Dừa có chất xơ hòa tan giúp kiểm soát huyết áp bằng cách cải thiện quá trình tiêu hóa và hấp thụ đường.
Quả mâm xôi.
Mâm xôi là nguồn chất chống oxy hóa, vitamin C có thể bảo vệ mạch máu khỏi tổn thương.
Dâu tây cũng chứa rất nhiều chất chống oxy hóa và chất sơ, có lợi cho sức khỏe tim mạch và tăng huyết áp.
Táo chứa rất nhiều chất xơ hòa tan và các chất chống oxy hóa giúp kiểm soát huyết áp và tăng cường sức đề kháng cho cơ thể.
Hãy nhớ rằng không chỉ riêng những loại quả là quan trọng trong việc kiểm soát huyết áp.
Mà chế độ ăn uống tổng thể và phong cách sống cũng là một điều rất quan trọng.
Hãy tránh tiêu thụ quá mức đường và muối, hạn chế ăn những loại thức ăn chế biến sẵn, tập thể dục đều đặn, duy trì sức khỏe tim mạch tốt.
Ngoài ra còn phải tuân thủ hướng dẫn của bác sĩ, chuyên gia dinh dưỡng.
Một số lưu ý khi ăn hoa quả đối với người bệnh tăng huyết áp sẽ bao gồm.
Có một số lưu ý quan trọng dưới đây, bạn nên xem xét để duy trì một sức khỏe tim mạch, kiểm soát tốt huyết áp.
Kiểm soát lượng đường.
Một số loại hoa quả chứa đường tự nhiên, vì vậy bạn nên ăn chúng có kiểm soát.
Tránh tiêu thụ quá nhiều loại hoa quả nhiều đường như nhãn, vải.
Thay vào đó, hãy tập trung ăn những loại hoa quả ít đường hơn như dâu tây, quả mâm xôi.
Thêm chất xơ.
Hoa quả chứa chất xơ có thể giúp kiểm soát huyết áp bằng cách cải thiện sự hấp thu đường và duy trì trọng lượng cơ thể ổn định.
Táo, quýt và cam là một số ví dụ tốt về hoa quả có dầu chất xơ.
Hạn chế muối.
Tránh ăn những loại hoa quả với nhiều muối mặn hoặc một số loại trái cây ngâm muối.
Bởi muối có thể làm gia tăng nguy cơ mắc tăng huyết áp.
Cân nhắc chất béo và calo.
Hãy cân nhắc về lượng chất béo và calo trong chế độ ăn uống của bạn.
Một số loại hoa quả có thể chứa lượng calor cao như quả bơ.
Bạn cần phải theo dõi lượng calor tiêu thụ nếu đang cố gắng duy trì huyết áp hoặc giảm cân.
Đa dạng hóa chế độ ăn uống.
Đa dạng về loại quả cũng như đảm bảo bạn nhận được đủ dinh dưỡng cần thiết cho cơ thể.
Một số biện pháp phòng ngừa cao huyết áp bao gồm.
Duy trì cân nặng hợp lý.
Những người bị thừa cân có nguy cơ cao bị tăng huyết áp.
Vì vậy, để giảm nguy cơ mắc bệnh, cần để duy trì cân nặng và cơ thể hợp lý.
Ăn nhiều rau củ quả và rau xanh.
Chế độ ăn khỏe mạnh với nhiều rau quả tươi, ít chất béo và cholesterol.
Luôn là cách để duy trì sức khỏe tổng thể.
Ngăn ngừa và giảm nguy cơ mắc bệnh liên quan đến tim mạch và huyết áp.
Ăn nhạt, ăn ít muối sẽ giúp giảm nguy cơ mắc tăng huyết áp.
Lượng muối khuyến cáo tốt nhất sức khỏe đó là một thìa muối 5 gram mỗi ngày.
Các loại thực phẩm đóng gói sẵn thường chứa rất nhiều muối.
Vì thế, cần phải đọc kỹ thành phần các thực phẩm trước khi sử dụng.
Một cuộc sống với thời gian tập luyện từ 30 đến 60 phút trong một ngày.
Năm ngày trên một tuần sẽ giúp giảm huyết áp, ngăn ngừa mắc bệnh tăng huyết áp.
Uống vừa phải đồ uống có cồn.
Sử dụng nhiều đồ uống có cồn sẽ làm tăng nguy cơ mắc tăng huyết áp.
Vậy nên cần hạn chế lượng đồ uống có cồn khoảng 2 chén trên một ngày.
Đối với phụ nữ nên hạn chế không sử dụng đồ uống có cồn.
Giảm thiểu căng thẳng.
Căng thẳng có thể gây ra tăng huyết áp.
Về lâu dài sẽ góp phần gây nên bệnh tăng huyết áp.
Thư giãn sẽ giúp giảm tăng huyết áp hiệu quả.
Không hút thuốc lá.
Nhiều nghiên cứu cho thấy rằng những người hút thuốc lá thường có nguy cơ cao mắc các bệnh về tăng huyết áp.
Kiểm tra nguồn nước dùng.
Nguồn nước gia đình đang dùng có thể chứa nhiều natri, làm tăng nguy cơ bị tăng huyết áp.
Vậy nên cần phải kiểm tra kỹ nguồn nước đang sử dụng.
Chú ý về lối sống.
Lối sống đóng một vai trò rất quan trọng đối với những người mắc bệnh tim mạch và tăng huyết áp.
Một lối sống lành mạnh sẽ giúp ngăn ngừa giảm đáng kể về tình trạng phải dùng thuốc điều trị bệnh.
Bệnh tăng huyết áp có thể gây ra rất nhiều những biến chứng nguy hiểm về sau.
Các biến chứng của bệnh tăng huyết áp sẽ bao gồm.
Biến chứng ở tim, gây ra nhồi máu cơ tim, suy tim, suy tim mất bù, rung nhĩ.
Biến chứng ở não gây ra nhồi máu não, xuất huyết não, suy giảm trí nhớ.
Một số biến chứng ở thận, suy thận ở nhiều mức độ khác nhau.
Nặng nhất là diễn tiến dẫn tới suy thận mạn ở giai đoạn cuối, phải điều trị thay thế thận, ghép thận hoặc chạy thận định kỳ.
Biến đổi mạch máu ở đáy mắt do cao huyết áp có thể gây ra do xuất huyết, phù nề, mạch võng mạc, nghiêm trọng hơn có thể gây mù.
Bệnh động mạch ngoại biên ở hai chân, do sơ vữa động mạch gây hẹp hoặc tắc mạch máu nhỏ ở hai chân, gây đau chân đi lại, nặng hơn là loét, hoại tử phải cắt chi gây ra tàn phế.
Tăng huyết áp có thể gây ra rối loạn cương dương, thường gặp đặc biệt nếu có kèm theo đái tháo đường, hút thuốc lá.
Trong quá trình điều trị, người bệnh cần phải uống đủ thuốc đều đặn mỗi ngày.
Nếu nghi ngờ có tác dụng phụ gây ra do thuốc, đừng bỏ thuốc ngay mà hãy trao đổi bác sĩ điều trị để được tìm hiểu rõ nguyên nhân, điều chỉnh thuốc sao cho phù hợp.
Việc tuân thủ điều trị sẽ giúp người bệnh phòng tránh được nguy cơ biến chứng lâu dài của bệnh tăng huyết áp.
Để điều trị bệnh tăng huyết áp hiệu quả, người bệnh cần trang bị máy đo huyết áp cá nhân để tự kiểm tra huyết áp tại nhà.
Việc này sẽ giúp cung cấp thông tin hữu ích cho bác sĩ để điều chỉnh thuốc huyết áp cho tối ưu nhất.
Nếu lo ngại về chỉ số huyết áp của mình, hãy trao đổi ngay với bác sĩ.
Tăng huyết áp mãn tính là một bệnh cần phải điều trị suốt đời, không thể bỏ thuốc.
Chính vì vậy, cần phải duy trì uống thuốc đều đặn, tránh trường hợp đau huyết áp thế cao mới uống.
Mục tiêu điều trị đối với tất cả bệnh nhân tăng huyết áp là đưa huyết áp xuống dưới 140 trên 90 mm thủy ngân.
Những nhóm đối tượng đặc biệt có thể đưa ra huyết áp thấp hơn ở mức 130 trên 80 mm thủy ngân.
Người bệnh tăng huyết áp cần để dùng thuốc tuyệt đối theo đúng chỉ định của bác sĩ.